Dùng dao chém bạn học vì chọc gẹo người yêu của mình.
Bị cáo Trương Hoàng Biểu, 26 tuổi, chú tỉnh Bình Định.
Vừa bị Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử lưu động về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 11 tháng 5 năm hai nghìn.
Biểu cùng người yêu là Đinh Thị Hương và Vũ Đức Mạnh.
Cùng với bốn người khác ăn nhậu tại bãi xe số 387 thuộc phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Vào đêm cùng ngày cả nhóm dọn dẹp thì Mạnh đã nắm tóc.
Chọc ghẹo người yêu của Biểu khiến cho Biểu bực tức và xảy ra xô xát với Mạnh.
Sau khi được mọi người can ngăn, Biểu chở người yêu về nhà.
Nhưng vẫn tức tối cho nên đã quay lại nơi nhậu.
Lấy dao xông vào chém mạnh khiến người này bị thương tích rất nặng.
Hậu quả Mạnh bị đa chấn thương phức tạp, thương tích 50%.
Hội đồng xét xử nhận định nguyên nhân vụ việc là do cả hai bên quá bốc đồng và nóng nảy.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trương Hoàng Biểu 14 năm tù về tội giết người.